Đến thời điểm này, hơn 1.500 hecta giống hoa các loại đã được người dân ở thành phố Đà Lạt xuống giống.
Để chuẩn bị phục vụ thị trường Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Năm nay, hoa cúc, đồng tiền, cát tường, cẩm chướng vẫn là những loại hoa chính được nông dân chú trọng sản xuất để phục vụ thị trường Tết.
Tuy nhiên thì diện tích hoa li lại giảm nhiều so với những năm trước do là giá của giống nhập khẩu tăng cao.
Theo người dân trồng hoa, năm nay diện tích hoa ly giảm nhiều so với những năm trước do giá củ giống hoa ly năm nay tăng cao.
Giao động từ 12 đến 15 nghìn đồng một củ nhập khẩu, nên người trồng hoa Tết năm nay khá thận trọng, không dám trồng nhiều vì rủi ro cao.
Trong khi đó, đầu tư cho hoa Tết thường cao hơn ngày thường khoảng 30%.
Hiện thành phố Đà Lạt có tổng diện tích canh tác hoa hàng năm khoảng 6.000 ha, trong đó 5 làng hoa Đà Lạt có 664 ha.
Với 95% diện tích sản xuất ứng dụng công nghệ cao, bình quân giá trị thu hoạch đạt từ 900 triệu đồng đến 1 tỷ đồng một hecta một năm.
Đặc biệt, nhiều mô hình trồng hoa cao cấp như lily, địa lan đạt 2,5 đến 3 tỷ đồng một hectare một năm.